Tính đến tối ngày 21 tháng 3 thì nước ta đã ghi nhận 94 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó có 17 ca đã được điều trị khỏi, 16 ca đã ra viện và một trường hợp là bệnh nhân thứ 18.
Đã 3 lần có kết quả xét nghiệm âm tính, không còn ho, sốt và hoàn toàn khỏe mạnh.
Đã được chuyển viện từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình đến Bệnh viện Đa khoa Thái Bình theo dõi sức khỏe.
Các bệnh nhân mắc COVID-19 đang được cách ly điều trị tại 11 cơ sở y tế trong cả nước.
Trong đó có bệnh nhân đang điều trị tại trung tâm y tế huyện. Cụ thể là bệnh nhân số 73.
Đang được điều trị tại trung tâm y tế huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Bộ Y tế cho biết là hiện tại đa số bệnh nhân có tình trạng sức khỏe ổn định, không sốt, không ho hoặc là ho ít, không khó thở.
Kết quả X quang cho thấy là phổi bình thường.
Có một vài bệnh nhân có dấu hiệu viêm phổi thì hiện nay đã được điều trị theo phác đồ.
Trong số các cơ sở y tế đang tiếp nhận và điều trị các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đang điều trị.
34 trường hợp, 22 bệnh nhân người Việt, 12 người nước ngoài.
Tại đây thì nhiều bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2.
Đó là bệnh nhân số 17, bệnh nhân số 25, bệnh nhân số 59, bệnh nhân số 72.
Riêng bệnh nhân số 24 đã hai lần có kết quả xét nghiệm âm tính.
Lần gần đây nhất là ngày 19 tháng 3.
Bệnh nhân số 27 cũng cho kết quả xét nghiệm hai lần.

Quý vị các bạn, Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch covid mười.
Trong kết luận thì Thủ tướng nhấn mạnh công tác phòng chống dịch đã bước sang giai đoạn mới.
Nên cần nâng cao hơn về trách nhiệm, sự đoàn kết của cả hệ thống.
Với nhiều biện pháp mạnh mẽ, kiên quyết hơn nữa.
Thông báo nêu rõ từ 0 giờ ngày 22 tháng 3, Việt Nam tạm dừng nhập cảnh đối với tất cả người nước ngoài.
Việt Nam cũng sẽ tạm dừng nhập cảnh.
Vì lý do dịch bệnh đối với tất cả các trường hợp mang giấy miễn thị thực được cấp cho người gốc Việt Nam và thân nhân.
Áp dụng từ giờ ngày 22 tháng 3, các cơ quan chức năng thực hiện nghiêm việc kiểm soát người nhập cảnh.
Cả đường biển, đường thủy, đường bộ và đường hàng không.
Người nước ngoài là chuyên gia, nhà quản lý doanh nghiệp, lao động kỹ thuật cao.
Có giấy xác nhận không dương tính với virus covid 19 do cơ quan có thẩm quyền của nước sở tại cấp.
Và được Việt Nam chấp thuận được phép nhập cảnh và phải được cách ly chặt chẽ.
Tại cơ sở lưu trú, bảo đảm các biện pháp an toàn phòng chống dịch bệnh.
Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị liên quan các cấp hoặc gia hạn thị thực phù hợp cho các trường hợp này.
Bao gồm những trường hợp bị ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 không thể về nước.
Phải tiếp tục ở lại làm việc.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội khẩn trương cấp phép lao động phù hợp cho các trường hợp nêu trên.
Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố liên quan và ngành y tế giám sát chặt chẽ các yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Đối với các trường hợp trên khi làm việc tại Việt Nam.
Khuyến khích người Việt Nam ở nước ngoài hạn chế tối đa việc trở về nước.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo cơ quan công an, cơ quan y tế, ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn.
Ra soát lập danh sách tất cả những người nhập cảnh vào Việt Nam chưa qua cách ly tập trung.
Đang cư trú trên.
Bàn bắt đầu từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 cho đến nay để tổ chức cách ly.
Cụ thể, thành lập các tổ công tác tại cơ sở gồm công an xã, phường, thị trấn chủ trì, cán bộ y tế.
Tổ trưởng tổ dân phố hoặc trưởng thôn bản, ban công tác mặt trận khu dân cư và tình nguyện viên nếu có.
Tổ chức vào từng ngõ, gõ từng nhà, các cơ sở lưu trú, ra soát từng đối tượng.
Lập danh sách những người nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 cho đến nay.
Để thực hiện việc giám sát, theo dõi cách ly y tế và kịp thời cách ly theo quy định.
Trong quá trình ra soát, nếu như phát hiện trường hợp nào nhập cảnh từ nước ngoài về có những biểu hiện như là ho.
Sốt khó thở thì chuyển ngay đến cơ sở y tế để theo dõi.
Đối với trường hợp dương tính, chuyển viện Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương để điều trị.
Ra soát các đối tượng tiếp xúc để cách ly theo dõi.
Nếu âm tính, tiếp tục cách ly tại nhà.